Trước những diễn biến phức tạp của dịch sởi, tại Yên Bái trong 3 tháng đầu năm 2015.
Địa phương đã ghi nhận gần 89 ca mắc và nghi mắc sởi, tăng 88% so với cùng kỳ năm 2019.
Còn tại tỉnh Bình Phước, tính đến cuối tháng 3, địa phương này có tới 469 ca mắc sởi và sốt phát ban nghi sởi.
Các trường hợp mắc, nghi mắc sởi chủ yếu rơi vào các vùng mà ở đó còn có một số bộ phận người dân.
Đã chủ quan không tiêm đúng, đầy đủ vaccine phòng sởi cho trẻ.
Sở Y tế tỉnh Yên Bái cũng đã chỉ đạo trung tâm y tế các huyện, thị xã chuẩn bị thuốc, trang bị vật tư y tế.
Và hóa chất bảo đảm phục vụ công tác phòng chống dịch nếu có tình huống xảy ra.
Tăng cường công tác kiểm soát nhiễm khuẩn, tập huấn cho cán bộ, giám sát thực hiện quy trình.
Tại các khoa lâm sàng để hạn chế lây chéo, thực hiện nghiêm túc chế độ thông tin.
Báo cáo và khai báo bệnh, dịch bệnh truyền nhiễm theo quy định.
Còn tại Bình Phước, tính đến ngày 31 tháng 3, địa phương này có tới 469 ca mắc sởi và sốt phát ban nghi sởi.
So với cùng kỳ năm trước thì số ca bệnh năm nay tăng một cách bất thường.
Khiến địa phương này lo ngại về nguy cơ bùng phát dịch bệnh sởi.
Tại phòng chăm sóc bệnh sởi Trung tâm Y tế thị xã Bình Long.
Tất cả số giường bệnh tại đây đều đã kín bệnh nhân mắc sởi đang nằm theo dõi và điều trị.
Ngoài số bệnh nhân trên địa bàn thị xã Bình Long.
Trung tâm còn đang phải tiếp nhận thêm một số ca bệnh từ các huyện lân cận như Hớn Quản, Lộc Ninh.
Phần đông các ca đang điều trị tại đây là chưa tiêm phòng vaccine sởi cho trẻ với rất nhiều nguyên nhân. Theo như cái cảm nhận của tôi cảm thấy thì trong 6 ca mà 3 ca ở Thanh Phú mà đồng bào dân tộc thì sợ nhất là vùng lõm tiêm chủng. Hiện giờ thì đã có công văn chỉ đạo cho 6 trạm y tế xã phường điều tra đối tượng rồi. Thì chưa được tiêm chủng nó bao nhiêu và những đối tượng nào là chính thì chúng khoanh.
Bệnh sởi có nhiều biến chứng có thể gây nguy hiểm nếu không được điều trị đúng cách.
Do đó, phòng ngừa bệnh là vấn đề vô cùng quan trọng nếu không muốn bệnh diễn biến phức tạp và để lại những hậu quả khó lường.
Thời tiết nắng nóng rồi mấy em bé mà nổi này nó rất là khó chịu.
Rồi nó mồ hôi kê nó đổ ra nó khó chịu lắm.
Rồi quấy khóc nhiều.
người lớn nữa chứ không phải là có mỗi em bé không.
Do cái công tác phòng dịch của mình cũng chưa có được tốt.
Mà người dân nói chung là cũng chưa hiểu rõ về mấy cái dịch bệnh này nhiều.
Cuối năm 2018, dự án tiêm chủng mở rộng quốc gia đã tổ chức chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi rubella.
Cho nhóm đối tượng từ 1 đến 5 tuổi tại các vùng có nguy cơ cao.
Tại Bình Phước, do chưa nhận thức đầy đủ về hiệu quả tiêm chủng, còn e ngại các phản ứng sau tiêm.
Viện lý do đi làm, nhà xa nên nhiều phụ huynh không đưa con đi tiêm.
Khiến chiến dịch tiêm chủng chỉ đạt được 88 trên 95% chỉ tiêu kế hoạch.